Công an huyện Bảo Thắng vừa bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Văn Thành.
Trú tại tổ dân phố số 3, thị trấn Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Về tội danh trộm cắp tài sản sau mười 8 giờ gây án.
Nhận được trình báo của công dân tại thôn Cù, thị trấn Tẳng Lỏng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Về việc kẻ gian đột nhập trộm đi ba chiếc điện thoại di động.
Ví da bên trong có tiền mặt và nhiều giấy tờ khác có liên quan.
Đội cảnh sát hình sự đã nhanh chóng xuống hiện trường, khoanh vùng truy vết để bắt giữ đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau khoảng 2 giờ ra soát thì các đối tượng nổi lên là Nguyễn Văn Thành.
Có biểu hiện bất minh về thời gian, từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và tại cơ quan công an, Thành khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng ra lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Thành.
Để thu giữ toàn bộ số tài sản mà đối tượng đã lấy trộm.
Ngày 14 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp và ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Võ Đức Cường, chú thôn Trung Phước Tượng, xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc.
Để điều tra xử lý theo pháp luật.
Chiều tối ngày 13 tháng 11, Cường cùng con trai là Võ Đức Sa và hai người con gái mang theo dao.
Nhà ông Trần Thanh Tân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Lộc Trì để gây gổ.
Nhận được tin báo, Đại úy Nguyễn Thành Trung, Phó trưởng công an xã và Trung úy Hồ Đình Thọ.
Đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch, khẩn trương đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Tại đây, đối tượng Cường bất ngờ lao đến dùng dao thủ sẵn đâm vào vùng bụng.
Của đại úy Nguyễn Thành Trung rồi bỏ chạy về nhà cố thủ.
Và lớn tiếng chửi bới thách thức lực lượng làm nhiệm vụ.
Tối cùng ngày, lực lượng công an đã khống chế thành công đối tượng.
Và dẫn giải về trụ sở công an huyện Phú Lộc.
Hiện đồng chí Trung đã qua cơn nguy kịch.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 12 tháng 11, đội 7 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội phối hợp cùng với Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Công an huyện Đông Anh đã triệt phá một ổ nhóm tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong một quán karaoke hoạt động khi chưa được phép.
Vào thời điểm kiểm tra quán karaoke Linh Anh do đối tượng Nguyễn Ngọc Phương làm chủ quán.
Tổ công tác liên ngành đã phát hiện tại ba phòng hát của quán đang hoạt động.
Mở nhạc bay lắc công suất to cho hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra tổng cộng có 31 đối tượng, trong đó 14 khách và 17 nhân viên quán.
Công an đã thu giữ tại chỗ 19 túi ni lông, tinh thể màu trắng, một cân điện tử.
Ba đĩa xứ có dính ma túy ketamin và nhiều đồ vật liên quan.
Qua đấu tranh phân loại có 27 trên 31 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Bước đầu đã làm rõ vai trò của từng đối tượng là quản lý, nhân viên khách, khách sử dụng ma túy.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp với 15 đối tượng.
Vì hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Phương là chủ quán được xác định là vai trò chủ mưu.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Quảng Ngãi, khoảng 0 giờ 15 phút sáng ngày 13 tháng 11.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Quảng Ngãi kiểm tra triệt xóa ổ sử dụng ma túy.
Trong karaoke Sao Mai thuộc phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Theo đó, các đội nghiệp vụ công an thành phố Quảng Ngãi đã phát hiện tại 4 phòng hát karaoke.
Thuộc cơ sở karaoke Sao Mai trên đường Trần Quang Diệu, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Có 22 đối tượng có sử dụng ma túy tổng hợp.
Trước tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn vẫn còn diễn biến phức tạp.
Các cơ sở karaoke chưa được hoạt động.
Tuy nhiên, chủ cơ sở vẫn bất chấp quy định, lén lút hoạt động để thu lợi.
Lực lượng công an thành phố Quảng Ngãi thu giữ tại hiện trường nhiều loại ma túy tổng hợp.
Kết quả xét nghiệm nhanh có 10 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an thành phố Quảng Ngãi sẽ xử lý nghiêm minh đối với chủ cơ sở và các đối tượng.
Có hành vi vi phạm pháp luật và vi phạm quy định về phòng chống dịch trên địa bàn.
Trong thời gian đấy thì đội tiếp tục thực hiện cái kế hoạch của trưởng công an thành phố.
Đội quản lý hành chính sẽ tiếp tục chủ động phối hợp với các đội nghiệp vụ.
Tiến hành kiểm tra các cơ sở ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Đặc biệt là có cái cơ sở karaoke.
Theo quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, hiện nay là đang tạm dừng hoạt động.
Nhưng mà có cơ sở vẫn lén lút hoạt động.
Chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra và xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, công an thành phố Quảng Ngãi liên tục kiểm tra.
Chủ động xử lý nghiêm các cơ sở karaoke vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Việc chủ động kiểm tra, xử lý nghiêm của công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự và kiềm chế sự lây nhiễm dịch COVID-19 ra ngoài cộng đồng.
Thưa quý vị, tại đường Hùng Vương và một số tuyến đường trên địa bàn thành phố Lạng Sơn.
Tỉnh Lạng Sơn thường xảy ra tình trạng đó là.
Một số thanh thiếu niên đã tụ tập đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Và lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn đã nhanh chóng vào cuộc bắt giữ các đối tượng đua xe và cổ vũ đua xe.
Từ 21 h 30 phút ngày 13 tháng 11 đến 2 h sáng ngày 14 tháng 11.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ 19 trường hợp vi phạm luật giao thông.
Trong đó có một trường hợp chuẩn bị tham gia đua xe và ba trường hợp cổ vũ đua xe trái phép.
Hầu hết các trường hợp vi phạm đều có hộ khẩu thường trú tại huyện.
Và điều khiển xe mô tô lên thành phố Lạng Sơn chơi vào ngày cuối tuần.
Lực lượng công an đang tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng tổ chức và tham gia đua xe trái phép.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng Công an huyện Châu Thành A.
Bắt quả tang 21 đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một bãi đất trống ở ấp 6B, xã Tân Hòa, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Tạm giữ hơn 100 triệu đồng.
Tang vật tạm giữ tại hiện trường gồm 6 con gà trống đá, hơn 30 cuộn băng keo.
Và một số vật dụng liên quan.
Kiểm tra trên người các đối tượng, cơ quan công an còn tạm giữ trên 102 triệu đồng.
Sáu điện thoại di động.
Trong số các đối tượng bị bắt quả tang có nhiều người đến từ thành phố Cần Thơ.
Tỉnh Sóc Trăng và một số địa phương của tỉnh Hậu Giang như thành phố Ngã Bảy, huyện Phục Hiệp.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tổ chức hai đoàn kiểm tra liên ngành theo chỉ thị số 20 của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Quy định về các biện pháp tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch Covid 19 trên địa bàn tỉnh.
Theo quy định đối với các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Không phục vụ thức uống có cồn, hoạt động không quá 50% công suất.
Giữ khoảng cách 1 mét giữa người với người, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Qua kiểm tra tại các quán ăn, nhà hàng, hầu hết đều vi phạm chỉ thị 20.
Về phục vụ thức uống có cồn và không giữ khoảng cách.
Cụ thể, tại thời điểm kiểm tra các quán ăn ở phường Long Bình Tân.
Thành phố Biên Hòa đang phục vụ số lượng lớn khách hàng ăn uống rượu bia.
Còn tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, đoàn kiểm tra liên ngành.
Cũng phát hiện nhiều quán ăn, nhà hàng vi phạm về phục vụ ăn uống có cồn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính các cơ sở trên.
Riêng một số quán ăn uống hè phố cũng được đoàn tiến hành nhắc nhở.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa, công tác kiểm tra này sẽ được tiếp tục triển khai cho đến cuối năm.
Trong tình hình dịch Covid-19 còn diễn biến phức tạp, dạy và học online là biện pháp tối ưu trong thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, để sớm đưa hoạt động dạy và học trở lại bình thường thì các tỉnh thành ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng Covid-19 cho các em học sinh từ 12 cho đến 17 tuổi.
Với mục tiêu tiêm nhanh và an toàn nhất, các địa phương tận dụng cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Làm các điểm tiêm chính.
Đồng thời chia nhỏ từng khối lớp, tránh tập trung đông người.
Trong đợt 1 từ ngày 13 đến 14 tháng 11, tỉnh Đồng Tháp sẽ tiêm cho gần 46.000 trẻ.
Đang theo học tại các trường trung học phổ thông.
Tại An Giang, Kiên Giang, mỗi địa phương đang tiếp nhận từ 150.000 đến 200.000 liều vaccine.
Phòng covid mười chín tiêm cho học sinh trong tháng này.
Để chuẩn bị cho đợt tiêm vaccine này, các địa phương đã tổ chức tập huấn trực tuyến.
Về an toàn tiêm chủng, đảm bảo tối đa an toàn cho trẻ.
Hiện Bộ Y tế cũng đang tích cực phân bổ vaccine và hỗ trợ chuyên môn cho các tỉnh.
Thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa thi hành.
Lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Hoàng Em, trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trong khoảng thời gian cuối tháng 9 và đầu tháng 10 năm 2021, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang thực hiện chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ để phòng chống dịch bệnh.
Do đó người dân phải hạn chế ra đường khi không có việc cần thiết.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Hoàng Em đã tự ý đi ra khỏi tỉnh khi không được chính quyền địa phương cho phép.
Ngày 28 tháng 9, Hoàng Em đến tỉnh Đồng Nai và tiếp xúc với rất nhiều người.
Chiều ngày 29 tháng 9, Hoàng Em trở về nhà của mình tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Nhưng đối tượng đã không đến cơ sở y tế khai báo và cũng không tự cách ly tại nhà.
Mà còn đi đến nhiều địa điểm tiếp xúc, giao lưu, ăn nhậu với nhiều người.
Sáng ngày 2 tháng 10, một người thân tại tỉnh Đồng Nai trước đó có tiếp xúc với Hoàng Em.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 nên đã báo cho Hoàng Em biết.
Tuy nhiên Hoàng Em không đi khai báo cũng không tự cách ly.
Và cũng không báo cho những người trong gia đình biết để phòng tránh.
Ngày 4 tháng 10, Hoàng Em cùng ba người thân trong gia đình có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã đưa ra xét xử tuyên phạt Phùng Văn Thành,
Ba tuổi, trú tại huyện Bù Đốp, 16 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Phùng Văn Thành và chị Ngô Thị Lan.
Hôn vào năm 2011, có hai con chung. Trong quá trình chung sống.
Hai người thường xảy ra mâu thuẫn do Thành nghi ngờ chị Lan có quan hệ tình cảm với người khác.
Chị Lan muốn ly hôn nên Thành nảy sinh ý định giết chị Lan rồi tự tử.
Vào khoảng 23 giờ khuya ngày 11 tháng 4 năm 2017, Thành và chị Lan tiếp tục xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó Thành lấy một con dao đâm nhiều nhát khiến chị Lan tử vong.
Tại phiên tòa, Thành đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đồn biên phòng Bình Hiệp, Bộ đội biên phòng tỉnh Long An cho biết.
Qua công tác phối hợp với đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam.
Lực lượng hải quan cửa khẩu và công an thị xã Kiến Tường đã phát hiện và bắt giữ.
Hai đối tượng vận chuyển 24 kg ma túy đá từ Campuchia vào Việt Nam.
Theo đó, vào đêm ngày 11 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực bãi đậu.
Dành cho xe chở hàng nhập khẩu từ Campuchia vào Việt Nam.
Tổ công tác của các lực lượng đã phát hiện xe ô tô tải loại 3,5 tấn biển kiểm soát 3G 3295 Phnom Penh, Campuchia.
Chở xoài nhập lậu từ Campuchia sang Việt Nam đang bốc rỡ chở xoài nhập khẩu từ Campuchia sang Việt Nam đang bốc rỡ hàng hóa có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 30 bọc ni lông nghi là chứa ma túy.
Được giấu trong các thùng đựng xoài nên đã yêu cầu cả tài xế và phụ xe đưa toàn bộ số hàng nói trên.
Về đồn biên phòng để làm rõ.
Tại cơ quan chức năng, hai đối tượng là Sok Nathita sinh năm 1984 và Chap Dane sinh năm.
Một nghìn chín trăm chín.

Bọc ni lông kia có tổng trọng lượng 24 kg và đều là ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đang tạm giữ hình sự.
Đối với Võ Xuân Phước, trú tại xã Hương Toàn, thị xã Hương Trà, liên quan đến hành vi tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua công tác nghiệp vụ, công an phường Xuân Phú nắm được nguồn tin tại phòng 808 ct2.
Trung cư Araya do Võ Xuân Phước thuê.
Có những hoạt động nghi vấn liên quan đến ma túy.
Vào lúc 4 giờ sáng ngày 10 tháng 11, Công an phường Xuân Phú đã huy động lực lượng kiểm tra.
Hành chính đột xuất căn phòng này.
Tại đây, công an phường Xuân Phú bắt quả tang Phước đang tổ chức cho 7 đối tượng khác.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 151 viên nén có khối lượng gần 67 gram và ba gói ni lông bên trong chứa.
Tinh thể rắn màu trắng có khối lượng hơn 10 g.
Kết quả test nhanh, tất cả số đối tượng trên đều dương tính với ma túy.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chiều qua cho biết đã khởi tố tạm giam Đỗ Ngọc Hà.
Tên gọi khác là Hà Miên, sinh năm 1984, trú tại quận Long Biên, Hà Nội.
Và Bùi Hoàng Sơn, sinh năm 1988, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội, về hành vi tổ chức đánh bạc.
Một đối tượng khác bị khởi tố về hành vi đánh bạc, riêng Đào Thị Thanh Thủy là vợ của Hà Miên.
Cơ quan công an cũng đã khởi tố nhưng cho tại ngoại do đang nuôi con nhỏ, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên mạng internet có quy mô lớn của Hà và Sơn.
Căn cứ tài liệu thu thập được, ngày 28 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với một số đơn vị.
Nghiệp vụ của Bộ Công an và công an các địa phương liên quan tiến hành triệu tập, khám xét khẩn cấp.
Các đối tượng trong chuyên án bước đầu làm rõ khoảng tháng 12 năm 2020, Đỗ Ngọc Hà và Bùi Hoàng Sơn.
Nghiên cứu cách tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet thông qua game bài, sử dụng điện tử.
Quy đổi ra tiền euro để đánh bạc. Các con bạc sử dụng tiền điện tử kỹ thuật số đặt cược tại trang web.
Do Hà và Sơn lập ra để sát phạt. Để thu hút người chơi bạc, nhóm của Hà còn tổ chức sự kiện đăng tải.
Lên mạng xã hội, YouTube và mời mọi người tham gia dưới dạng đầu tư tài chính. Theo Cục Cảnh sát Hình sự.
Bộ Công an, tổng số tiền đặt cược trên hệ thống là hơn 1,1 tỷ euro, tương đương với khoảng 30.000 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ 12 xe ô tô, 9 máy tính, hơn 1,7 tỷ đồng.
Vận chuyển 24 kg ma túy đá từ Campuchia vào Việt Nam, hai đối tượng đã bị đồn biên phòng Bình Hiệp.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An phối hợp với đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam, lực lượng hải quan cửa khẩu.
Và công an thị xã Kiến Tường phát hiện bắt giữ.
Đêm ngày 11 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực bãi đậu dành cho xe chở hàng nhập khẩu từ Campuchia vào Việt Nam.
Tổ công tác của các lực lượng đã phát hiện ô tô tải loại 3,5 tấn biển kiểm soát 3D 3295 Phnom Penh, Campuchia.
Chở xoài nhập khẩu từ Campuchia sang Việt Nam đang bốc rỡ hàng hóa có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 30 bọc ni lông nghi chứa ma túy được giấu trong các thùng đựng xoài.
Nên đã yêu cầu cả tài xế và phụ xe đưa toàn bộ số hàng nói trên.
Về đồn biên phòng để làm rõ. Tại cơ quan chức năng, hai đối tượng là Sok Nathita sinh năm 1984 và Chap Dane sinh năm 1995.
Trú tại Kandan, Campuchia đã khai nhận toàn bộ 30 bọc ni lông có tổng trọng lượng 24 kg đều là ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ để xử lý.
Cũng liên quan đến ma túy, một đối tượng vận chuyển 18.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Cụ thể là ngày 11 tháng 11 tại khu vực xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, lực lượng công an đã phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt quả tang Kha Thị Bảng, trú tại Hữu Kiệm, thu giữ 18 viên ma túy tổng hợp.
Đây là chuyên án được các lực lượng tổ chức theo dõi, điều tra trong 2 tháng gần đây.
Hiện công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định tạm giữ đối tượng Bảng và tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng chuyên án.
Tối qua, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Đinh Ngọc Lê Hoàng Anh để điều tra làm rõ về ba tội danh.
Trộm cắp tài sản, cướp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày bảy tháng 11, công an xã Quang Trung, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai kiểm tra một nhà nghỉ trên địa bàn.
Phát hiện Hoàng Anh có nhiều biểu hiện nghi vấn, bỏ chạy ra khỏi nhà nghỉ cùng với một khẩu súng.
Sau đó Hoàng Anh dùng súng khống chế một người đàn ông đi xe máy, yêu cầu trở về nhà ở xã Xuân Bắc.
Tại đây, Hoàng Anh đã dùng súng khống chế người em ruột, đưa lên xe tải và yêu cầu trở về thành phố Long Khánh.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã bám đuổi truy bắt, đối tượng bỏ chạy vào một nhà dân ở xã Bảo Quang cố thủ.
Rồi dùng súng dí vào đầu em trai mình để đe dọa công an.
Hoàng Anh còn sử dụng bình ga, bom xăng để khống chế con tin và ngăn cản không cho lực lượng công an vào bên trong ngôi nhà.
Vừa không chế con tin, đối tượng này vừa dùng súng bắn nhiều phát vào lực lượng công an, làm vỡ cửa kính nhà.
Tuy nhiên, may mắn không có ai thương vong.
Đến trưa cùng ngày, khi đối tượng ra khỏi cổng căn nhà trên thì lực lượng công an đã áp sát khống chế, bắt giữ.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ, đối tượng và người dân, đồng thời thu giữ khẩu súng và bom xăng mà đối tượng sử dụng.
Để khống chế con tin và chống trả lực lượng vây bắt.
Cùng với tội danh chống người thi hành công vụ, Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thành Luân, chú xã Hòa Định Đông, huyện Phú Hòa.
Trước đó vào cuối tháng 10 vừa qua, tổ kiểm tra trật tự liên ngành của Ủy ban nhân dân phường 4, thành phố Tuy Hòa.
Tiến hành xử lý một tiểu thương đang bày bán thịt lợn dưới lòng đường Ngô Quyền, phường 4, vi phạm trật tự đô thị.
Mặc dù không liên quan đến vụ việc trên, nhưng Nguyễn Thành Luân vẫn chạy đến xô đẩy và cầm một con dao.
Lớn tiếng đe dọa lực lượng làm nhiệm vụ. Ngay sau đó, lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành khống chế.
Lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Thành Luân.
Một vụ cháy vừa xảy ra vào dạng sáng ngày hôm nay tại chợ Đức Liễu, xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Sau tiếng nổ lớn, ngọn lửa thiêu rụi gần như hoàn toàn nhà sách Thái Khang, ước thiệt hại nặng nề.
Khoảng 3 giờ rạng sáng cùng ngày, một số người dân sống trong khu vực chợ Đức Liễu bất ngờ nghe tiếng nổ lớn phát ra từ nhà sách Thái Khang.
Nằm trong khuôn viên chợ Đức Liễu thuộc xã Đức Liễu. Khi người dân chạy ra ngoài thì phát hiện lửa bắt đầu bốc cháy từ phía trong nhà sách.
Trên cửa cuốn. Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước điều động xe chuyên dụng cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với lực lượng chức năng khống chế ngọn lửa. Tại hiện trường, sau hơn một tiếng đồng hồ cố gắng khống chế ngọn lửa.
Đồng thời không cho lan sang khu vực khác. Đến 4 giờ 30 phút sáng cùng ngày, lực lượng chức năng đã dập tắt hoàn toàn ngọn lửa.
Tuy nhiên, ngọn lửa đã kịp thời thiêu rụi gần như hoàn toàn các tài sản trong nhà sách khai thác.
Trong nhà sách Thái Khang. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Mưa lớn trong những ngày qua tại Nam Trung Bộ đã làm sạt lở tại nhiều tuyến đường giao thông và khu dân cư.
Các vùng trũng thấp của tỉnh Bình Định và tỉnh Phú Yên đã ghi nhận tình trạng ngập lụt chia cắt nhiều thôn xóm.
Đã khiến cho cuộc sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Vào sáng ngày 14 tháng 11 tại quốc lộ 1D đoạn đi qua đường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn đã xảy ra tình trạng sạt lở nghiêm trọng.
Một khối lượng đất đá rất lớn đã tràn xuống mặt đường.
Rất may là vụ việc đã không gây ra thiệt hại về người.
Ngoài ra trong ngày 14 tháng 11, tỉnh Bình Định đã ghi nhận nhiều điểm sạt lở tại khu vực miền núi và các khu dân cư.
Mưa lớn kéo dài đã gây ra lũ tại vùng hạ du của sông Côn.
Tại một số vùng thấp trũng của huyện Tuy Phước và huyện Phù Cát, nhiều tuyến đường giao thông tại các thôn xóm đều đã chìm trong nước.
Còn tại tỉnh Phú Yên, mưa lớn cũng đã làm gần 500 hộ với gần 1.500 nhân khẩu của xã Hòa Mỹ Đông, huyện Tây Hòa bị chia cắt.
Nhất là cầu Bến Châu đi qua thôn Lạc bị ngập hơn 1 mét.
Tại huyện Đồng Xuân, vào sáng ngày 14 tháng 11, tuyến DT 642 cũng đã bị chia cắt.
Trong khuôn khổ vòng loại thứ ba World Cup 2022, vào lúc 19 h ngày 16 tháng 11.
Tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình sẽ diễn ra trận đấu bóng đá giữa đội tuyển Việt Nam và Ả Rập Xê Út.
Trước thềm trận đấu, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Đã đưa ra hướng dẫn cho khán giả vào sân xem trận đấu bằng căn cước công dân gắn chip điện tử.
Theo đó, khán giả cần tới sân sớm để thực hiện việc kiểm tra an ninh và khai báo y tế.
Khi đến sân, cần xuất trình thẻ căn cước công dân gắn chip.
Nếu chưa có thì sử dụng thông báo số định danh cá nhân do công an xã phường cấp.
Để kiểm tra thông tin công dân, tiêm chủng, xét nghiệm tích hợp trên thẻ căn cước công dân.
Vé bóng đá khi vào sân.
Ngoài ra, khán giả nên cài đặt sử dụng ứng dụng VNeID để check point.
Kê khai di chuyển nội địa gồm kết quả xét nghiệm trước khi đến sân.
Kiểm tra thông tin tiêm chủng trên ứng dụng này.
Trường hợp khán giả không có thẻ căn cước công dân gắn chip hoặc ứng dụng VNeID.
Thì thực hiện theo quy định của ban tổ chức như.
Mang theo giấy tờ tùy thân, chứng nhận mũi tiêm, kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính và vé bóng đá.
Theo quy định của ban tổ chức trận đấu, để đảm bảo an toàn về phòng dịch.
Khán giả vào sân bắt buộc phải khai báo y tế, có chứng nhận đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Giấy xác nhận âm tính với COVID-19 trong vòng 72 tiếng đồng hồ trước khi trận đấu diễn ra.